Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết phạm nhân Triệu Quân Sự đã bị bắt tại xã Yên Dương, huyện Hà Trung vào lúc 15 giờ cùng ngày khi đang trên đường bỏ trốn.
Điều đáng nói đây là lần thứ ba tù nhân này vượt ngục.
Chiều cùng ngày, lực lượng chức năng di lý Triệu Quân Sự về công an huyện Hà Trung.
Trước đó, tối ngày 31 tháng 5, Sự đã trốn khỏi trại giam T974 Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng, đóng tại địa phận xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Trong quá trình bỏ trốn, đối tượng đã lấy cắp hai chiếc xe đạp của người dân để bên đường, sau đó bán lại một chiếc xe với giá là 100.000 đồng.
Triệu Quân Sự sinh năm 1991, chú xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đang chấp hành hình phạt tù trung thân tại trại giam trên.
Sự là đối tượng từng phạm tội giết người, cướp tài sản.

Trong đó có việc đầu tư vào app Binance trên mạng. Đây là app không được phép hoạt động tại Việt Nam, dẫn đến không thể chi trả được số tiền đã chiếm đoạt.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 40.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Nam, cách khu vực trồng lấn Việt Nam Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng phát hiện tàu cá mang số hiệu KG 94431 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Thanh, trú tại Bến Tre làm thuyền trưởng.
Chủ tàu cá là bà Trần Thị Thu Hồng, trú tại Kiên Giang.
Ông Thanh khai nhận tàu đang vận chuyển khoảng hơn 40.000 lít dầu đeo để tiến hành cung cấp cho các tàu cá đang hoạt động trên biển.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc ngày hôm nay, Quốc hội dành cả ngày thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2021.
Tổng kết việc thực hiện nghị quyết số 42 2017 QH14 về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Tại phiên thảo luận, vấn đề liên quan đến những góc khuất, những tiêu cực trong đấu giá quyền sử dụng đất thời gian vừa qua đã được nhiều đại biểu quan tâm.
tổng kết việc thực hiện nghị quyết số bốn mươi hai hai nghìn mười bảy qh mười bốn về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tiến dụng
làm lợi cho một nhóm thiểu số. Việc trả giá quá cao rồi bỏ cọc như vừa qua đã dẫn tới nhiều hệ lụy. Lấy ví dụ ở Thủ Thiêm, ngay sau cuộc đấu giá đất, nhiều nhà đầu tư đã lợi dụng giá trúng thầu, thực chất là giá ảo để té nước theo mưa, đẩy giá đất, giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao để kịp thời bán ra một số lượng lớn nhà, đất mà họ đã mua gom trước đó.
Có những nhà đầu tư thì còn lợi dụng để nâng giá trị cổ phiếu, trái phiếu của mình.
Nguy hiểm hơn là có những người còn lợi dụng để đánh võng giá trị tài sản bảo đảm cho các khoản vay ngân hàng, mà nếu thực hiện chót lọt là có thể rút ruột các ngân hàng.
Và đáng lưu ý là việc giá đất bị đẩy lên quá cao cùng với giá ảo sẽ khiến cho giấc mơ an cư của những người có thu nhập thấp ngày càng trở nên xa vời.
Đại biểu cũng đề cập đến tình trạng quân xanh quân đỏ thông đồng để dìm giá tại nhiều phiên đấu giá đất, tình trạng bắt tay ngầm rút ruột tài sản nhà nước.
Việc thông đồng có thể được diễn ra giữa những người tham gia đấu giá với nhau, còn gọi là quân xanh quân đỏ, để lót đường cho một nhà đầu tư đã định sẵn trúng với giá rẻ.
Và giá trị thực của nhiều lô đất đã bị những quân xanh quân đỏ này dìm xuống. Tình trạng bắt tay ngầm, rút ruột của nhà nước.
Lấy ví dụ gần đây, vụ án ở Hà Nội, các đối tượng đã bắt tay với những người có trách nhiệm để điều chỉnh giá đất rẻ hơn gần một nửa so với giá ban đầu, từ 500 tỷ xuống còn 300 tỷ.
Và nếu như phi vụ này chót lọt thì nhà nước sẽ mất gần một nửa tiền.
Nhưng mà đến nay thì các đối tượng này đã có vụ án này đã có 8 bị can bị khởi tố.
Trong đó có 2 bị can là cán bộ của ban quản lý dự án.
Tuy nhiên, dư luận băn khoăn liệu rằng còn nhiều phi vụ tương tự như thế này chưa bị phát hiện hay không?
Quốc hội, Chính phủ sớm hoàn thiện hành lang pháp lý về đất đai, về thuế.
Trong đó quy định rõ nguyên tắc xác định giá đất theo giá thị trường đúng như quy định của luật đất đai.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố phải cập nhật đúng, đủ và kịp thời giá đất theo sát giá thị trường vào bảng giá đất nhà nước.
Để làm căn cứ tính thuế trong hoạt động kinh doanh chuyển nhượng bất động sản và tính chi phí bồi thường hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất cho người dân để đảm bảo sự công bằng, bình đẳng trong các mối quan hệ này.
Nhằm làm trong sạch thị trường đất đai, các đại biểu đề nghị chính phủ tăng cường kiểm soát chặt chẽ, thanh tra kiểm tra thường xuyên hơn đối với hoạt động này.
Đồng thời kiến nghị Bộ Công an chọn một số phiên đấu giá đất để xác minh, điều tra làm rõ nhằm tăng tính răn đe, ngăn ngừa vi phạm tội phạm trong hoạt động này.
Bên cạnh đó, đại biểu đề nghị Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế quy định rõ các biện pháp chống thất thu thuế trong hoạt động kinh doanh chuyển nhượng bất động sản để cơ quan thuế địa phương thực hiện nhất quán, đảm bảo tính thống nhất, công khai minh bạch, tránh tình trạng lạm quyền, nhũng nhiễu, gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Chiều nay, tại Công an tỉnh Nam Định, Bộ Công an tổ chức lễ công bố và thông báo quyết định của Bộ trưởng về công tác cán bộ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ. Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Phạm Văn Long, Giám đốc Công an tỉnh Nam Định, giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an. Công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động đồng chí Đại tá Trần Minh Tiến.
Công an tỉnh Lâm Đồng giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Nam Định. Chúc mừng Đại tá Trần Minh Tiến và Đại tá Phạm Văn Long nhận nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và đồng chí Phạm Gia Túc, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định đề nghị các đồng chí tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm trong quá trình công tác.
Cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định và Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tiếp tục phát huy những truyền thống tốt đẹp của ngành và những kinh nghiệm quý trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương và lãnh đạo Bộ Công an trên các mặt công tác.
Đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tổ công tác triển khai đề án 06 của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình vừa tổ chức hội nghị đánh giá tình hình.
Kết quả triển khai đề án số 06 và phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.